Hình Công an Nhân dân. Mua hàng chục món đồ trang sức với tổng trị giá hàng chục triệu đồng.
Nhưng ba người phụ nữ này chỉ mang trên người có vài lần.
Cảm xúc hụt hẫng, bức xúc là tâm trạng sau khi họ nhận được món hàng sau khi giao dịch.
Mua bán online trên một trang fanpage có tên High Hand Fashion.
Có giới thiệu địa chỉ tại quận Tân Bình, tp hcm.
Cái dây này mình mua với giá 900 ngàn.
Khi mình nhận hàng thì mình thấy nó chỉ như là một cái dây nhựa thôi.
Và mình có nhắn tin mình hỏi bạn ý là em ơi, chị nhận được cái dây ngọc của mua của em rồi.
Nhưng mà sao chị thấy nó giống cái dây nhựa?
Thì bạn ấy trả lời mình là: "Chị ơi chị, cái dây này là đá ruby Nam Phi."
Em bao kiểm định, chị yên tâm nhé.
Rồi mình đi kiểm định cái dây này.
Và khi mình kiểm định thì mình mới biết là cái dây này nó hoàn toàn nó chỉ là đá nhân tạo thôi.
Nó không phải là đá ruby Nam Phi gì hết.
Tin tưởng vào những lời quảng cáo có cánh kèm theo cam kết.
Bao kiểm định rằng hàng hóa đấu giá từ Mỹ chuẩn Mỹ.
Nhiều khách hàng cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Hàng hóa nhận được kém chất lượng, không như cam kết của những người phụ nữ livestream bán hàng tại High Hand Fashion.
Khi trên live là bao cho em là sợi chỉ đỏ này là vàng 18K.
Nhưng mà trong khi đó vàng 18K bao chết ở tiệm vàng.
Em cuối cùng là bây giờ em thấy vàng không vàng nào mà nó đen như vậy là em cũng đã đeo một lần, hai lần.
Nói chung là số lượng đeo là em thấy em bị gạt rồi.
Em mua với giá 800 ngàn.
Chị đi mua cái đống này hết mấy chục triệu.
Chứ nếu hàng Trung Quốc, nói thẳng hàng Trung Quốc, hàng Quảng Châu thì chị đâu có mua làm gì.
Tại chị nghĩ titan Mỹ thì đeo nó không có đen.
Mua chơi mà đem về có nhiều cái nó đen thui, đen thùi, đá Ấn Độ, đá đấu giá, đá châu Phi gì đó mà cũng toàn là đồ nhựa, đồ gì đâu không à.
Mới đây, hàng chục người từ nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền đã bỏ ra mua hàng tại hai hand fashion tại tp hcm lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đã cùng nhau gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Yêu cầu làm rõ về hành vi bán.
Hàng mập mờ, quảng cáo sai sự thật trên mạng xã hội của chủ shop.
Bán hàng hóa hoặc cung cấp dịch vụ mà cân đong đo đếm, tính gian hàng hóa dịch vụ hoặc dùng thủ đoạn gian dối thì bị phạt cảnh cáo, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Trường hợp người bán hàng hóa không xuất hóa đơn khi bán hàng hóa, dịch vụ hoặc ghi giá trị trên hóa đơn hàng hóa.

Do đó, để không bị thiệt hại thì người dân cần có sự chọn lọc, tìm hiểu kỹ thông tin về hàng hóa và đơn vị bán hàng.
Nếu phát hiện ai kinh doanh online gian dối, mọi người có thể gửi thông tin tố giác lên website online.gov.vn hoặc thông báo cho công an quản lý thị trường sở tại để được xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 3 tháng 8, tại cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế cho biết Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 69 trường hợp xác định nhiễm COVID-19.
Gần 1.500 trường hợp đang cách ly tại các điểm cách ly tập trung.
Bằng việc kích hoạt bệnh viện điều trị Covid-19 Cần Giờ cũng như một số khu cách ly, Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy quyết tâm và sẵn sàng mọi phương án chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một điểm cách ly ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khu cách ly trung tâm quận 2 tp hcm hiện có 32 người nghi nhiễm, trong đó có 2 ca F1 đang được cách ly tại đây.
Dù có đến 80 giường bệnh nhưng đối với những người có triệu chứng ho sốt thì được chia ra mỗi người một phòng.
Phải đảm bảo tránh lây nhiễm chéo người bệnh với nhau.
Nên các bệnh nhân phải được cách ly mỗi bệnh nhân một phòng, dù quy mô giường bệnh lớn nhưng vẫn thiếu phòng. Chúng tôi làm sao trong cái thời gian ngắn nhất có thể là các cái đối tượng cần lấy mẫu là phải lấy mẫu ngay để có kết quả sớm, rồi mình tiếp tục mình theo dõi sức khỏe của họ để tránh đi cái lây lan trong cộng đồng. Hiện nay là cái môi trường để mà chúng cấp cho các cái nơi quận huyện để mà lấy mẫu thì cũng còn hạn chế. Nhưng mỗi phường là thí dụ như một phường là có 400 người.
Cần lấy mẫu nhưng mà chúng tôi được cấp khoảng 200 rồi ngày hôm sau thì lấy tiếp.
Mặc dù là cái nhân lực, người nhân sự là đảm bảo để mình có thể lấy trong ngày.
Nhưng mà do cũng phải chờ các cái bệnh phẩm, các cái mẫu để mà chúng ta cái môi trường đó để chúng ta có thể mà lấy mẫu tiếp.
Đây không phải là tháng đầu tiên chống dịch mà thời điểm này là 6-7 tháng tụi tôi đã phải trực gác ở những khu vực này rồi.
Và có những người họ đã tham gia đến 3-4 đợt ở khu cách ly để tham gia vấn đề trực.
Cho nên có rất cũng nhiều.
Công việc nhà phải gác lại cũng như công việc cá nhân mà họ không thể nào làm trong năm nay được.
Đó là khó khăn lớn nhất.
Còn khăn thứ hai nữa là ở đây thì tất nhiên là mặc dù là cái môi trường này cũng được quan tâm rất là nhiều.
Nhưng mà sự thiếu thốn là cái điều không tránh khỏi.
Mệt mỏi, căng thẳng là cảm giác chung của hơn 30 người đang được cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Trong ngày hôm nay, tất cả 32 mẫu xét nghiệm sẽ có kết quả nên ai cũng trong tâm trạng hồi hộp lo lắng.
Được các y bác sĩ động viên quan tâm nên họ phần nào bớt đi cảm giác hoang mang.
Những bệnh nhân có xét nghiệm âm tính sẽ được cho về cách ly tại nhà để nhường chỗ cho các bệnh nhân khác có triệu chứng lâm sàng.
Thì sau thì ngày hôm khoảng tầm 1-2 ngày sau thì em đỡ sốt hơn, thì là lúc đó thì tâm trạng em cũng thoải mái hơn. Và bác sĩ cũng có động viên em là không phải lo lắng gì nhiều. Thì nếu mà sức khỏe của mình tốt thì mình có thể được ra sớm ấy. Khi mà được vào đây rồi thì mình thấy là mọi người đối xử rất là tốt, kể cả ăn uống nó cũng tốt nè, ở cũng tốt, hay thậm chí là mọi người hỗ trợ vệ sinh lẫn nhau, giữ gìn vệ sinh rất là tốt. Thì mình luôn tin tưởng vào đội ngũ ở Việt Nam.
Bên cạnh việc kích hoạt các khu cách ly trên địa bàn thành phố, bệnh viện điều trị Covid 19 Cần Giờ.
Bệnh viện Dã chiến Củ Chi, Sở Y tế tp hcm cũng tăng cường trang thiết bị bảo hộ lao động đầy đủ.
Cho nhân viên y tế tại các khu cách ly tập trung, làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Và được cách ly 14 ngày sau thời gian tăng cường tại các khu cách ly.
Làm sao luân phiên nhân viên y tế đảm bảo quản lý và kiểm soát người bệnh tại khu cách ly.
Thưa quý vị, Chính phủ đã nhất trí với phương án vẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Trong bối cảnh dịch Covid-19. Mặc dù Thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng phương án tổ chức.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn nhiều băn khoăn về việc làm sao để kỳ thi diễn ra an toàn tuyệt đối.
Trước những nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Có thể nói đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên là hai việc cơ bản nhất trong bảo vệ bản thân trước dịch bệnh.
Trước đó, việc học sinh đến trường phải đeo hay không đeo khẩu trang, bắt buộc đeo hay chỉ khuyến cáo đeo khẩu trang.
Đã trở thành vấn đề gây nhiều tranh cãi.
Trước kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp diễn ra trong thời điểm dịch bệnh.
Vấn đề đeo khẩu trang lại được đưa ra bàn luận.
Nếu mà các cháu, các thí sinh nó đeo cái khẩu trang suốt 3 tiếng đồng hồ cộng với cái tâm lý căng thẳng nữa.
Thì ít nhiều nó sẽ ảnh hưởng tới cái chất lượng bài thi của các cháu.
Theo quy định của Bộ Y tế thì trên 1,5 mét là khá an toàn rồi. Thì.
Tuy nhiên mình chỉ yêu cầu là khi bước vào đến vị trí và khi bước ra khỏi phòng thi.
Thì các cháu nó bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Tuy nhiên trong quá trình làm bài thì các cháu nó có thể không cần đeo khẩu trang trong quá trình làm bài.
Thực ra lúc đó cũng chẳng ai trao đổi để có thể.
Giọt bắn. Còn cái chuyện mà một số cái giả thuyết khu nó nói là lơ lửng trong không khí.
Thì thật ra nó cũng chưa được xác tín và chưa có những tài liệu chính thống.
Thành ra tôi cho rằng là khi đó chúng ta có thể thông báo rộng rãi luôn.
Để tạo sự công bằng thí sinh là các em có thể không đeo khẩu trang trong quá trình làm bài thi.
Thì cái này xin ý kiến thêm như thế nào?
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bố trí phòng thi dự phòng tại các điểm thi.
Và bố trí điểm thi dự phòng nếu trường hợp F1 quá lớn.
Tuy nhiên, câu hỏi về các bài thi F1, F2 sẽ được khử khuẩn ra sao?
Chấm thi thế nào để đảm bảo an toàn là vấn đề mà ngành giáo dục đang băn khoăn.
Nếu có cái F1, F2, các cái bài thi đó thì đó là tiếp xúc coi như là mặt bằng với lại cái F1.
Thì cái việc mà sát khuẩn trên cái bài thi hay là như thế nào.
Để cho cái việc mà chấm thi sau đó nó được an toàn.
Chứ ai tức là thầy cô mà đã biết cái đối tượng đó là F1, chúng ta gói bài riêng rồi. Thì.
Thì chấm thi cũng là một cái việc mà tiếp xúc với lại cái điều kiện.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất địa phương không nguy cơ cao tổ chức thi theo kế hoạch.
Còn lại các địa phương có nguy cơ cao như Đà Nẵng, Quảng Nam thi vào đợt hai.
Nhiều ý kiến cho rằng khi tất cả các phòng thi không bật điều hòa.
Mà cần mở cửa sổ, bật quạt cho thông thoáng.
Thí sinh đeo khẩu trang trong suốt quá trình thi cần phải tính toán kỹ.
Vì sẽ khó khăn hơn trong việc thí sinh cố tình vi phạm quy chế thi.